Tại Hà Nội đã diễn ra hội thảo khoa học cấp quốc gia 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Do Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh chủ trì, phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương và Văn phòng Chủ tịch nước tổ chức.
Các đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Ủy viên Trung mương Đảng, Phó Chủ tịch nước chủ trì hội thảo.
Tại hội thảo, các đại biểu tập trung làm rõ nội dung, giá trị lý luận thực tiễn.
Và kết quả việc thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh của toàn Đảng, toàn quân, toàn dân ta trong 50 năm qua.
Trên cơ sở đó, khẳng định di chúc là bản tổng kết những bài học quý báu về công tác xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng, khẳng định niềm tin và sự cổ vũ toàn dân tộc Việt Nam.
Quyết tâm hoàn thành thắng lợi sự nghiệp kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Là bản cương lĩnh với những chủ trương định hướng lớn về xây dựng, phát triển kinh tế xã hội.
Nâng cao đời sống nhân dân là định hướng quan trọng cho vấn đề đoàn kết quốc tế.
Với hơn 60 tham luận gửi tới hội thảo, các nhà lãnh đạo quản lý và nhà khoa học.
Đã làm rõ và khẳng định tầm vóc lịch sử và giá trị thời đại của bản di chúc.
Những bài học kinh nghiệm và giải pháp nhằm đẩy mạnh sự nghiệp xây dựng phát triển đất nước trong bối cảnh hiện nay.